Tình trạng tự ý sử dụng thuốc nam trôi nổi không rõ nguồn gốc để điều trị vẫn khá phổ biến.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo về hậu quả, tuy nhiên thời gian qua,
Bệnh viện Nhi Trung ương liên tiếp nhận nhiều trẻ mắc bệnh thận nặng.
Nhưng bỏ điều trị để sử dụng thuốc nam.
Hầu hết các bệnh nhi đều nhập viện trong tình trạng rất nặng.
Nguyên nhân chủ yếu là do cha mẹ tự ý điều trị hoặc chữa bệnh theo kiểu truyền miệng.
Hoặc lên mạng đọc rồi tự ý chữa bệnh bằng thuốc nam, dẫn đến tình trạng kháng thuốc.
Có thể gây hậu quả khôn lường.
Bởi vậy các bác sĩ khuyến cáo trước khi sử dụng bất kỳ loại thuốc nào.
Người bệnh cần phải tham khảo ý kiến của thầy thuốc.
Gia đình cần tìm hiểu những thông tin về thuốc cũng như tình trạng bệnh.
Để tránh làm bệnh nặng lên và có những biến chứng nguy hiểm khi sử dụng thuốc không đúng.